Thành phố Hồ Chí Minh chưa đủ cơ sở và điều kiện để mở thêm các hoạt động kinh doanh.
Các dịch vụ như là quán bar, karaoke, dịch vụ xe ôm công nghệ.
Đây là nội dung mà Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố trả lời báo chí.
Trong buổi họp báo chiều qua ngày 8 tháng 11.
Theo ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch tp hcm.
Quan điểm mở cửa dịch vụ của thành phố là mở cửa phải an toàn, an toàn mới mở cửa.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, tình hình dịch bệnh tại thành phố đang diễn biến phức tạp.
Số ca mắc mới trong tuần giảm so với tuần trước đó, nhưng vẫn ở mức từ 900 đến 1.000 ca mỗi ngày.
Và cao hơn số ca xuất viện.
Trong đánh giá cấp độ dịch tuần trước, thành phố Hồ Chí Minh không có quận huyện nào.
Ở cấp độ 3, nhưng tuần này cũng đã có hai quận huyện.
Người phát ngôn ban chỉ đạo phòng chống dịch tp hcm một lần nữa nhấn mạnh.
Người dân cần tiếp tục thực hiện nghiêm quy tắc 5K, thay đổi thói quen hành vi.
Để thích ứng với cuộc sống có dịch Covid-19, đồng thời đề nghị các cơ quan doanh nghiệp.
Thực hiện đúng các quy định của Ủy ban nhân dân thành phố về công tác phòng chống dịch.
Trong các bộ tiêu chí.